Đại biểu là thanh thiếu nhi có thành tích xuất sắc đang học tập, nghiên cứu, công tác trong và ngoài nước.
Sẽ tham dự Đại hội Tài năng trẻ Việt Nam lần thứ ba năm 2020.
Đó là thông tin mới được đưa ra tại buổi họp báo do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức tại Hà Nội.
Đại biểu về tham dự đại hội được lựa chọn từ 650 hồ sơ đề xuất từ các đơn vị bằng hình thức đăng ký trực tuyến.
Với chủ đề Khát vọng Việt Nam, đại hội sẽ đánh giá kết quả công tác tài năng trẻ Việt Nam, tuyên dương các tài năng trẻ giai đoạn 2000.
Xây dựng chương trình hành động giai đoạn 2020-2025, đề xuất các giải pháp nhằm chăm lo, bồi dưỡng, phát huy tài năng trẻ Việt Nam trong thời gian tới.
Phiên trọng thể của đại hội sẽ diễn ra vào ngày 13 tháng 12 tại Hà Nội.
Thông qua đại hội, ban tổ chức mong muốn sẽ tăng cường tính kết nối, tập hợp, phát huy khát vọng của các.
Tài năng trẻ cùng với thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước chung tay xây dựng Tổ quốc, nhất là cụ thể hóa những quan điểm, chủ trương.
Giải pháp sẽ được Đại hội 13 của Đảng xác lập, góp phần thực hiện hóa tầm nhìn đến năm 2030, 2045 và khát vọng xây dựng Việt Nam hùng cường.